Với mong muốn đem lại những món quà tinh thần, tiếp thêm nghị lực cho các em nhỏ đang phải điều trị ở bệnh viện trong dịp Trung thu.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương cùng nhiều đơn vị đồng hành tài trợ đã tổ chức chương trình Trung thu yêu thương 2019.
Dành riêng cho bệnh nhi không thể về nhà đón Tết Trung thu cùng gia đình bạn bè.
Trong khuôn khổ chương trình, hàng ngàn món quà là sách truyện, đồ chơi, bánh trung thu, đèn ông sao được trao cho hơn 2.000 bệnh nhi.
Bên cạnh đó, các em nhỏ còn được tham gia và thưởng thức một Tết Trung thu vẹn tròn với mâm ngũ quả, chị Hằng Nga, chú Cuội.
Tham gia những trò chơi như nặn tượng, nặn tò he, câu cá, nhà bóng và rất nhiều những trò chơi dân gian quen thuộc khác.
Đồng thời, hội chợ từ thiện với hơn 20 gian hàng tràn ngập màu sắc Trung thu cũng đã mang những phần quà từ những nhà tài trợ.
Đến cho các em bệnh nhi đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.